Quảng Nam đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng. Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố phát hiện 3 kg kentamin được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng trở lên tùy vào số lượng của chuyến hàng.
Và trong chuyến hàng lần này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch tại Quảng Trị để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch, tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị lực lượng thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở một bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe gắn máy.
Cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Thưa quý vị, vì sự bất cẩn, quên tắt khóa từ.
Một người dân trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy.
Để trước cửa nhà giá trị gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã truy xét.
Và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên, thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Cho đến bây giờ, chị Đặng Thị Quý, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn chưa quên cảm giác hụt hẫng khi phát hiện chiếc xe máy SH trị giá gần 100 triệu đồng của mình không cánh mà bay.
Trình bày với cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 2, khi chị vừa dựng xe trước nhà nhưng quên không tắt khóa từ.
Thì quay ra chiếc xe đã bị mất.
Sau khi nghe tiếng rú ga bất thường thì em chạy ra và em phát hiện ngay là đã bị trộm lấy mất.
Lúc đó thì em khá là hoang mang và sau đó thì em đã nhanh chóng báo cho tổ trưởng và tổ trưởng đã liên hệ cơ quan công an.
Mặc dù mình vẫn hy vọng vào các anh công an, nhưng mà tất nhiên là cái tâm trạng của mình lúc đó mình cũng không nghĩ là sẽ thu hồi được.
Thông tin về vụ trộm cắp xe máy nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tập hợp nhận định.
Khó khăn lớn nhất lúc này là thời điểm vụ việc xảy ra vào đêm tối, rất ít manh mối còn lại tại hiện trường.
Lực lượng cảnh sát hình sự của công an quận đã ngay lập tức và tiến hành tiếp cận về hiện trường và xác nhận thông tin ban đầu.
Và từ đó anh em đã chia nhau ra tiến hành truy xét, vì thực tế là vụ việc là không có người chứng kiến.
Anh em đã theo dõi những đối tượng nghi vấn và khoanh vùng những đối tượng trong vòng 2 ngày trời để mà tiến hành mật phục và làm việc làm rõ và xác định khi xác định rõ nhân thân của đối tượng.

Triệu đồng tiền mặt. Toàn bộ số tiền có được Đức dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân. Thấy cái xe nó cũng dừng y như vậy mà khóa nó vẫn bật, đèn nó vẫn sáng mà thấy để miết cũng rồi đi, thấy để miết cũng mấy tiếng đồng hồ rồi. Cái nãy định lấy không mà không có người nói, nãy định lấy cái ngồi lên cái đề máy chạy đi thôi. Qua đây công an quận Cẩm Lệ cũng mong muốn bà con mình là nâng cao hơn tinh thần cảnh giác để không.
ba triệu đồng tiền có được đức dùng để trả nợ và tiêu giải cá nhân

Thấp nhất từ đầu mùa đông đến nay. Băng giá bao phủ từ đỉnh xuống dưới khoảng 500 mét. Đại diện phòng quản lý khu du lịch Mẫu Sơn cho biết, vào rạng sáng ngày hôm nay trên đỉnh Mẫu Sơn bắt đầu xuất hiện băng giá. Hàng trăm người đã đội mưa rét lên đỉnh Mẫu Sơn săn băng tuyết khiến cho giao thông ùn tắc.
Nhiều ô tô xếp hàng dài trở lên đỉnh núi.
Trong khi đó cũng rất đông du khách đã đổ lên Sapa và khu vực đỉnh núi Phan Xipang, Lào Cai.
Với hy vọng săn băng giá mưa tuyết trong đợt rét nhất từ đầu mùa.
Và trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo người dân du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng, trơn trượt.
Vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết, tài xế cần cẩn trọng chú ý quan sát, lái xe tốc độ chậm, đặc biệt là khi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường, lưu tâm tại các đường cong cua đèo dốc.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo ngay cả khi di chuyển trên các tuyến đường không may xảy ra băng tuyết.
Tài xế cũng bật đèn chiếu sáng, đèn led, đèn sương mù, chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Ngoài ra, khi các tuyến đường xảy ra đóng băng, lực lượng chức năng sẽ có các biện pháp như phân luồng hoặc đóng đường hoàn toàn.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.
Thưa quý vị, do số ca mắc Covid-19 tăng mạnh, một số tỉnh thành như thành phố Hà Nội, Vĩnh Phúc, thành phố Lào Cai, thành phố Buôn Ma Thuột.
Của tỉnh Đắk Lắk đã cho học sinh dừng học trực tiếp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với số ca mắc trong học sinh và giáo viên tăng cao.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã quyết định tạm dừng dạy học trực tiếp.
Đối với học sinh mầm non, tiểu học và học sinh lớp 6.
Trước đó vào ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân Vĩnh Phúc cho các trường mầm non tiếp tục mở cửa.
Đáp ứng nhu cầu gửi trẻ của phụ huynh học sinh, tạo điều kiện để phụ huynh tham gia lao động sản xuất.
Tuy nhiên, các trường tiểu học, trung học cơ sở chuyển trạng thái sang học trực tuyến.
Từ ngày 21 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Các huyện, thành phố sẽ quyết định linh hoạt phù hợp với điều kiện thực tiễn tại từng địa phương.
Cùng ngày, Lào Cai cho tạm dừng việc tổ chức dạy và học trực tiếp đối với tất cả các cấp học mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp.
Trên toàn địa bàn thành phố Lào Cai kể từ ngày 19 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Hà Nội cho phép tạm dừng học trực tiếp đối với học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận nội thành.
Thành phố giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận.
Tiếp tục nghiên cứu đề xuất thời gian phù hợp cho học sinh quay trở lại trường.
Trong thời gian gần đây, khi số ca mắc COVID-19 liên tục tăng cao.
Số người bị ảnh hưởng từ hội chứng hậu COVID-19 cũng gia tăng với các triệu chứng phổ biến.
Là mệt mỏi, khó thở, giảm tập trung.
Rối loạn giấc ngủ, thậm chí là rối loạn nhận thức.
Lo ngại hơn là nhiều người cho dù lúc mắc bệnh không có triệu chứng được điều trị tại nhà.
Thế nhưng sau khi khỏi bệnh lại gặp phải những di chứng nặng, thậm chí là phải nhập viện điều trị.
Sau hơn một tuần điều trị, sức khỏe của bệnh nhân này đã cải thiện được khoảng.
Trước đó, bệnh nhân mắc COVID-19 nhưng triệu chứng khá nhẹ.
Sau khi khỏi bệnh mới xuất hiện tình trạng khó thở, phù nề toàn thân, trụy tim mạch.
Tôi cũng xác định là đây là cũng có thể là một trong những biến chứng của hậu Covid sau khi bệnh nhân bị nhiễm.
Khi các bác sĩ đánh giá thì có bệnh nhân có tổn thương về hô hấp, suy hô hấp, trụy tim mạch.
Và rối loạn các chức năng cơ thể rất nhiều, rất nặng.
Thời gian gần đây, một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội có phòng khám hậu covid mười chín.
cũng liên tiếp tiếp nhận bệnh nhân mắc covid mười chín
Các di chứng của bệnh đến khám và điều trị.
Nhiều người dù lúc dương tính chỉ ho sốt nhẹ, nhưng sau khi khỏi bệnh lại gặp phải nhiều vấn đề về sức khỏe.
Phổ biến nhất là các triệu chứng liên quan đến hô hấp, tâm thần.
Bác vẫn thỉnh thoảng có ho và có đờm, kể cả bác gái nữa, bác gái ho nhiều hơn bác.
Như là mệt hơn so với trước, trước thì mình chưa bị Covid thì khỏe bình thường, chả có gì cả.
Sau khi mà bị Covid thì thấy mệt mỏi hơn.
Các bác sĩ cho biết, một số thống kê ghi nhận khoảng 33.
Đến 76% người bệnh có thể gặp triệu chứng hậu Covid ít nhất 6 tháng sau đợt cấp tính của bệnh.
Trong đó 20% người bệnh phải tái nhập viện.
Người bệnh phải theo dõi chăm sóc trong vòng 2 tháng sau xuất viện.
Những bệnh nhân của tôi đến khám thì thông thường cũng có rất nhiều bệnh nhân có những triệu chứng.
Có vẻ như nó nặng lên hơn so với cái tình trạng nhiễm Covid cấp tính của những bệnh nhân này.
Thông thường lý do thì theo cơ chế bệnh sinh.
Những cái tổn thương sau Covid nó vẫn có thể nó tiếp tục nó tiến triển một cách thầm lặng.
Sau một khi có một khoảng thời gian thì bệnh nhân sẽ có những triệu chứng mệt mỏi hơn rất.
Nó bắt đầu nó khởi phát ra.
Thường thì những tổn thương đó là do những cái biến chứng.
Đặc biệt là những người cao tuổi, mình ví dụ như là các bệnh nền như tiểu đường.
Tăng huyết áp, rồi các bệnh lý chuyển hóa trong giai đoạn mà bị Covid là không được kiểm soát tốt.
Sau khi hậu Covid thì nó bắt đầu có những cái biến chứng của các bệnh nền đấy gây.
Theo các bác sĩ, các bệnh nhân sau khi khỏi covid mười chín.
Nếu có các triệu chứng như hụt hơi, ho, khó thở, đau tức ngực hoặc thường xuyên lo lắng, mất ngủ.
Cần tái khám để được đánh giá về tình trạng sức khỏe, từ đó có hướng can thiệp điều trị sớm.
Hiện nay, hầu hết người dân đã tiêm đủ vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, vì sức khỏe về lâu dài, người dân không nên chủ quan với dịch bệnh.
Thì nó hơi bị tịt mũi.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết vừa nhận được văn bản của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách đi và đến tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong đó đề nghị các đơn vị kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng chèo kéo bắt chẹt khách.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất bố trí hợp lý cho các phương tiện vào đón trả khách.
Tổ chức các làn đón trả khách trong nhà xe phù hợp khi có lượng khách tăng.
Phân luồng khách chờ đón xe đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát chặt chẽ.
Không để xảy ra hiện tượng chèo kéo bắt chẹt khách trong nhà xe và trong địa bàn khu vực cảng hàng không.
Đồng thời sắp xếp tăng thêm diện tích bãi đổ dành cho xe chờ.
Nhằm đảm bảo số lượng phương tiện, đáp ứng nhu cầu đi xe của hành khách tại sân bay.
Tổ chức cho xe buýt chờ đón trả khách tại ga đến quốc nội.
Có phương án kết nối di chuyển bằng phương tiện giữa ga quốc nội và ga quốc tế.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Tăng cường việc ứng dụng công nghệ hỗ trợ hoạt động điều tiết giao thông trong khu vực cùng cảng hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam được giao chỉ đạo cảng vụ hàng không miền Nam.
phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp hcm và lực lượng chức năng.
Tăng cường thực hiện công tác kiểm tra giám sát, xử lý vi phạm.
Đảm bảo việc thực hiện đúng quy định dừng đổ xe tại khu vực cảng hàng không.
Thực hiện mục tiêu kéo giảm ủng tắc và tai nạn giao thông từ 5 đến 10% so với năm 2021.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2022, Cảnh sát giao thông tp hcm.
Để liên tục mở các đợt ra quân kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Lưu thông đường cấm giờ cấm, xe cũ nát, xe tự chế chở hàng cồng kềnh.
Trong sáng nay 20 tháng 2, đội cảnh sát giao thông An Sương.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Mở chuyên đề xử lý các phương tiện xe cơ giới ba bánh.
Và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông trên địa bàn.
Tại khu vực cửa ngõ chợ đầu mối nông sản Hóc Môn.
Lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện nhiều trường hợp xe cơ giới ba bánh.
Và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông qua khu vực.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ nhiều phương tiện vi phạm.
Cụ thể, thanh niên này chờ những thanh nhôm dài tới chục mét.
Điều khiển xe bằng một tay, tay còn lại dùng để vịn những thanh nhôm trên vai.
Và đã không cung cấp được giấy đăng ký xe, không có giấy phép lái xe.
Không biển kiểm soát, phần đầu xe cũng không có đèn.
Bên cạnh đó còn có trường hợp xe cũ tự chế thêm phần sau để chở và đậu bán hàng.
Đáng nói đây là lần thứ hai người này bị xử lý vi phạm lấn chiếm lòng đường.
Và sử dụng xe tự chế không đảm bảo kỹ thuật an toàn.
Lần trước sau khi bị tịch thu phương tiện.
Người này lại tiếp tục sử dụng xe chế như thế này để hành nghề buôn bán rong.
Lý giải cho vi phạm của mình, người này cho biết cũng rất áy náy.
Khi biết dừng xe lòng đường gây ủng tắc giao thông nhưng vì mưu sinh nên chấp nhận bị phạt.
Được biết, hầu hết các loại xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh.
Lưu thông trên đường đều được người dân sử dụng với mục đích kiếm sống.
Chủ nhân của các phương tiện này đều là những người lao động nghèo.
Khi bị cảnh sát giao thông kiểm tra, hầu hết các chủ xe không xuất trình được giấy tờ hợp lệ.
Mặt khác, do đây là xe tự chế nên không có đầy đủ các bộ phận như gương, đèn tín hiệu.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng chức năng vẫn xử lý tạm giữ các phương tiện vi phạm theo pháp luật.
Từ đầu năm 2022 đến nay, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tăng cường xử lý các phương tiện xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông trên địa bàn. Đây là giải pháp nhằm hạn chế số lượng xe vi phạm, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên toàn.
Liên quan đến ổ dịch Covid-19 vừa được phát hiện tại một tu viện quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm HCDC cho biết đã nhanh chóng triển khai biện pháp kiểm soát lây nhiễm.
Và hiện thì chùm ca nhiễm đã được kiểm soát.
Theo đó, xuất phát từ trường hợp một F là học sinh đang lưu trú tại một tu viện ở phường 5 quận Gò Vấp.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm tất cả người ở tu viện này.
Kết quả phát hiện 54 ca dương tính, nhận thấy có sự lây nhiễm tại đây.
Thông qua việc sinh hoạt.
Thể thao học tập, Ủy ban nhân dân phường cùng trạm y tế phường đã kiểm tra hướng dẫn cách chăm sóc.
Điều trị cho f, theo dõi F1 đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Hiện chùm ca nhiễm này được khoanh vùng, đa số các em đều đã tiêm 2 ba mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp khuyến cáo mọi tổ chức doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ và mỗi gia đình, người dân không chủ quan với dịch bệnh.
Luôn tuân thủ thực hiện các biện pháp phòng dịch 5K và tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Từ đó thích ứng an toàn trong điều kiện bình thường mới.
Trong sáng nay 20 tháng 2, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã tổ chức đoàn khảo sát các cây xăng trên địa bàn.
Buổi khảo sát với mục đích là nắm bắt tình hình kinh doanh xăng dầu.
Các cây xăng thiếu hụt xăng dầu như thế nào để có báo cáo lên Tổng cục Quản lý thị trường.
Theo ghi nhận, tại thời điểm kiểm tra cây xăng ở số 69 trên 10 X Phạm Văn Chiêu.
Phường 14 quận Gò Vấp, phía trước treo bảng hết xăng.
Cửa hàng treo biển công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa.
Có logo của nhà phân phối xăng dầu Mi Bách.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu cửa hàng mở hầm chứa nhiên liệu để kiểm tra thực tế.
Tại các bồn chứa đều cho thấy lượng xăng còn ít, đã gần cạn đáy bồn.
Theo cửa hàng cho biết, mỗi bồn chỉ còn khoảng 100-200 lít nên không thể bơm lên được để bán cho khách.
Còn tại trạm xăng dầu số 8 Gia Định, phường 9, quận Gò Vấp.
Thuộc chi nhánh công ty cổ phần hóa dầu quân đội, tập trung rất đông xe gắn máy xếp hàng vào đổ xăng.
Người phụ trách cây xăng này cho biết, cây xăng có hai người đứng bán.
Nhưng do một người phải đi ăn sáng nên chỉ còn một người không bán kịp cho khách.
Nhiều người đổ xăng ở đây cho biết những cây xăng trong khu vực có điểm không bán hàng.
Còn điểm bán thì giới hạn số lượng cho mỗi lần đổ xăng cho khách là 40.000 đồng.
Các cơ quan quản lý thị trường không chỉ Thành phố Hồ Chí Minh mà toàn bộ lực lượng quản lý thị trường toàn quốc.
Là đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát thường xuyên tại tất cả các cây xăng.
Và mọi hành vi vi phạm theo quy định pháp luật là chúng tôi sẽ lập tức xử lý nghiêm.
Đồng thời là báo cáo với cả các cơ.
Cấp trên để có cái việc kiểm soát, quản lý, đánh giá đúng thực trạng toàn bộ hệ thống xăng dầu.
Bởi vì hệ thống xăng dầu nó có mối liên kết chặt chẽ với nhau.
Và có những cái trách nhiệm liên thông với nhau.
Cho nên là cái việc phản ánh đúng thực trạng tại từng thời điểm trong ngày là được rất quan tâm.
Phối hợp với Sở Công Thương để đảm bảo báo cáo tình hình cung cầu.
Để Bộ Công Thương có cái kịp thời chỉ đạo tình hình từng địa bàn một trên cái phương diện toàn quốc.
Thời gian sắp tới, Cục Quản lý thị trường Tp hcm chỉ đạo các đội.
Lý thị trường ở các quận quyện trên địa bàn thường xuyên giám sát các cây xăng.
Hàng ngày đều có báo cáo để xử lý kịp thời, tránh tình trạng các cây xăng.
Ghim hàng chờ tăng giá hoặc đẩy giá cao hơn so với quy định.
Những ngày gần đây, lượng hành khách đã dần ổn định khi học sinh sinh viên bắt đầu trở lại trường.
Ngành vận tải hành khách công cộng tp hcm sẽ tập trung vào nhóm đối tượng hành khách này.
Mà điều tiết kết nối các tuyến xe buýt mới.
Tới tận trường học, ký túc xá để thuận tiện cho việc đi học, đi lại học tập của các em.
Những ngày này, tuyến xe buýt số 8 từ làng Đại học Quốc gia tp Thủ Đức kết nối trực tiếp.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm đang thu hút rất đông các em sinh viên lựa chọn.
Di chuyển đến trường. Đây là một trong những tuyến xe buýt được Trung tâm Quản lý Hành khách.
Công cộng tp hcm mới khôi phục hoạt động trở lại, tạo điều kiện thuận lợi cho sinh viên.
Nhất là các tân sinh viên thuận lợi tới trường. Hầu hết sinh viên.
Thì sẽ di chuyển đến trường bằng xe buýt, đặc biệt là các sinh viên ở làng đại học nữa.
Nên là trước khi mà xe buýt nghỉ trong một khoảng thời gian dài thì có nhiều bạn không có sử dụng.
Phương tiện đi lại là xe buýt được nên sẽ phải thay thế bằng xe công nghệ hoặc là đi bộ.
Thì em thấy điều đó khá là bất tiện. Hiện nay thì khi mà xe buýt hoạt động trở lại bình thường.
Thì em thấy thiết thực cho các bạn sinh viên.
Theo em thấy thì xe buýt, tuyến xe buýt mở lại.
Để đi lên trường đại học thì nó khá là cần thiết, bởi vì có những học sinh phải đi rất là xa để tới được.
Thì xe buýt là phương tiện là nó vừa rẻ vừa tiện lợi để khi mà lên trường đại học.
Còn em thấy dịch thì em nghĩ là mọi người đều đã tiêm vaccine đủ rồi thì khả năng lây nhiễm nó sẽ ít.
Và công tác phòng chống dịch trên đây cũng khá là tốt.
Bãi xe trống chỗ có nghĩa là nhiều xe buýt đã vận hành trở lại sau Tết Nguyên Đán.
Khi người dân từ các tỉnh thành quay lại tp hcm học tập làm việc.
Nhất là đối tượng học sinh sinh viên bắt đầu đi học trở lại.
Sản lượng xe buýt cũng đã dần phục hồi và tăng trưởng rõ rệt.
Có khách, có việc làm, điều này giúp cho tài xế doanh nghiệp có thu nhập trở lại.
Mình hoạt động lại lại như lúc trước mà, mình rất là vui chứ.
Xã viên của hợp tác xã chúng tôi cũng được có cái kinh tế, cái doanh thu để mà mình trang trải mỗi ngày anh.
Phòng chống Covid hiện tại có đạt được hiệu quả thì các bạn học sinh sinh viên mình cũng đã được quay trở lại đi học.
Thì về khối lượng các bạn học sinh sinh viên đi lại thì chiếm khoảng 35% sản lượng đi lại của hành khách trên các tuyến xe buýt.
Thì hy vọng trong cái thời gian mà các bạn học sinh sinh viên đi học lại thì cũng sẽ nâng cao được sản lượng của vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Hiện tại tp hcm đã mở lại 86 trên 90 tuyến trợ giá và 10 trên 36 tuyến không trợ giá.
Từ đây đến đầu tháng 3 năm nay, Trung tâm Quản lý Hành khách Công cộng Tp hcm sẽ tiếp tục phục hồi lại tất cả các tuyến.
Tăng chuyến và mở thêm các tuyến kết nối trực tiếp tận khuôn viên các trường đại học để phục vụ học sinh sinh viên.
Thời gian hoạt động của xe buýt sẽ được kéo dài từ 5 giờ đến 21 giờ thay vì 5 giờ đến 19 giờ như lúc trước.
Chúng tôi tập trung ưu tiên cho các tuyến xe buýt trục đi qua các trường học, các đại học cũng như là khu chế xuất công nghiệp.
Thì chúng tôi tăng cái số chuyến lên và đồng.
Thời cũng có tổ chức giám sát thường xuyên cái sản lượng của tuyến này để mình có những cái điều chỉnh cho phù hợp.
Thì cái việc tăng tuyến này cũng là góp phần giúp cho các doanh nghiệp ổn định hơn sau thời gian dài ảnh hưởng do dịch Covid-19.
Học sinh, sinh viên, người lao động là những đối tượng thường xuyên sử dụng đi lại bằng xe buýt. Để đảm bảo an toàn cho các hành khách.
Tại các bến trạm cũng như trên xe, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố đang thực hiện rà soát trang bị hệ thống camera an ninh.
Đèn chiếu sáng tại các trạm.
Có vấn đề về mất an ninh, trung tâm quản lý sẽ liên hệ với cơ quan công an gần nhất để có những can thiệp kịp thời.